Tục thu thập chứng cứ, thực hiện các bước tố tụng theo luật định. Trao đổi với phóng viên, đại diện gia đình nạn nhân cho biết, có một số cán bộ bên đơn vị thi công đã đến gặp gia đình. Phía đơn vị thi công muốn hỗ trợ cho gia đình học sinh bị nạn, nhưng hai bên chưa đi đến sự thống nhất. Công trình này do Công ty Cổ phần Giao thông số 1 đóng tại thành phố Hà Giang, Hà Giang thi công. Trước đó khoảng 14 giờ ngày 28 tháng 10 năm 2023, ba học sinh sinh năm 2012 đến chơi và tắm tại khu vực thi công cao tốc Cam Lộ Vạn Ninh, địa bàn thôn Tam Hiệp, xã Cam Thủy.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, HTD thấy hai bạn đang đuối nước nên dùng cây gỗ cứu được em TDN và cầu cứu mọi người giúp đỡ.
Nghe tiếng hô hoán, anh Mai Văn Bảo sinh năm 1994, chú thôn Tam Hiệp đến hiện trường, lặn tìm kiếm và vớt em HNM đưa lên bờ.
Dù được sơ cứu và đưa đến bệnh viện, nhưng em M đã không qua khỏi.
Nhận được thông tin, công an huyện Cam Lộ, công an xã Cam Thủy và các đơn vị liên quan đã đến hiện trường điều tra làm rõ.
Theo ghi nhận, hiện trường xảy ra vụ đuối nước, đơn vị thi công không có rào chắn, biển cảnh báo.
Thưa quý vị, vụ bắt cóc bé gái đòi 2 tỷ đồng tiền chuộc ở Long An đã từng gây xôn xao dư luận trong một thời gian dài.
Liên quan đến vụ việc, ngày 29 tháng 2 vừa qua, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Long An đã chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố Nguyễn Thanh Sơn, 34 tuổi, ngụ huyện Thủ Thừa về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó chiều ngày 2 tháng 10 năm 2023, Sơn đến trường mầm non đón con và đón luôn bé C.
Sau khi gửi con về nhà nội, Sơn thuê ô tô đưa bé C bỏ chạy về hướng tp Hồ Chí Minh.
Trong quá trình di chuyển, nghi phạm liên tục nhắn tin đe dọa, yêu cầu gia đình bé C chuyển 2 tỷ đồng tiền chuộc.
Khi tới tp hcm, Sơn gửi cháu bé tại khách sạn Song Hoa, phường An Phú, tp Thủ Đức.
Tiếp đó, người này đi xe khách Phương Trang để bỏ trốn lên tỉnh Lâm Đồng.
Nhận tin báo từ gia đình nạn nhân, Công an tỉnh Long An phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Công an tỉnh Đồng Nai và Công an tp hcm vào cuộc điều tra.
Cảnh sát chia làm nhiều mũi, lần theo dấu vết nghi phạm.
Cũng như chốt chặn kiểm tra các phương tiện trên tuyến đường kẻ bắt cóc di chuyển.
Đến tối ngày 2 tháng 10 năm 2023, cảnh sát nhận thông tin nghi phạm đang trên xe khách.
di chuyển trên quốc lộ 20 hướng Đồng Nai Lâm Đồng nên tổ chức chốt chặn bắt giữ Sơn.
Cảnh sát sau đó đến khách sạn Song Hoa giải cứu cháu bé an toàn và bàn giao cho gia đình.
Tại cơ quan điều tra, Sơn khai do cờ bạc nên nợ nần của nhiều người.
Bị các chủ nợ thúc ép nên anh ta đã thực hiện hành vi trên.
Xin được chuyển sang một số tin tức xã hội đáng chú ý khác.
Ngày 29 tháng 2 vừa qua, nhà kho chứa thạch cao và nhựa của một doanh nghiệp.
Ở phường Tương Giang, thành phố Từ Sơn bất ngờ bốc cháy ngùn ngụt.
Cột khói bốc cao cả trăm mét, hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Theo đó, khoảng mười năm giờ, lửa lan toàn bộ nhà kho rộng khoảng 1.000 m hai.
Dựng bằng khung sắt, lợp mái tôn ở phường Tương Giang.
Cột khói đen kịt bao phủ diện tích rộng lớn, đứng cách xa cả km vẫn nhìn thấy.
Chính quyền phường Tương Giang phải điều hai máy xúc để đánh sập các điểm.
Có nguy cơ cháy lan sang khu dân cư xung quanh.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thành phố Từ Sơn.
Huy động 6 xe chữa cháy cùng hàng chục chiến sĩ tới hiện trường.
Đến 15 h 50 phút, hỏa hoạn cơ bản được khống chế.
Lãnh đạo phường Tương Giang cho biết không có thiệt hại về người.
Toàn bộ nhà kho cháy rụi. Nguyên nhân cháy đang được điều tra.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số tin tức đáng chú ý mà chúng tôi vừa cập nhật.
Mời quý vị cùng theo dõi. Khoảng 2 giờ sáng ngày 1 tháng 3, tại km 194+300, cao tốc Vĩnh.
Hảo Phan Thiết, thuộc địa phận xã Hồng Liêm, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận, đã xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa 4 xe tải, khiến một lái xe tử vong tại chỗ và một phụ xe bị thương nặng. Bước đầu xác định thời điểm trên, khi đang lưu thông trên cao tốc.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nước ta vào ngày 1 tháng 3. Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, không khí lạnh tăng cường.
Chi phối toàn bộ thời tiết miền Bắc trong hôm nay, khiến cho khu vực rét đậm diện rộng kèm mưa nhỏ.
Mức nhiệt thấp nhất từ 11 đến 13 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 5 độ C.
Khu vực Đông Bắc Bộ và các tỉnh Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái tiếp tục rét đậm, vùng núi rét hại.
Nhiệt độ thấp nhất từ 10 đến 13 độ, thấp hơn 2 ba độ so với một ngày trước.
Vùng núi phía Bắc từ 7 đến 10 độ, khu vực núi cao có nơi dưới 5 độ.
Rét buốt gia tăng khi tình trạng mưa nhỏ tái diễn.
Cơ quan khí tượng cảnh báo rét đậm rét hại, khả năng ảnh hưởng tới gia súc, gia cầm.
cũng như quá trình sinh trưởng và phát triển của cây trồng.
Đợt rét này được dự báo kéo dài đến ngày 2 tháng 3. Sau đó, khu vực ấm lên nhanh vào đầu tuần tới.
Trong các ngày từ mùng 1 đến mùng 3 tháng 3, khu vực từ Quảng Bình đến Khánh Hòa.
cũng khả năng ghi nhận mưa, mưa rào rải rác và rông.
Người dân đề phòng nguy cơ xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.